Điều này rất quan trọng đối với sự phát triển của quan hệ hai nước.
Thủ tướng cũng cho rằng tiềm năng phát triển quan hệ hai nước còn rất lớn.
Đồng thời đánh giá rất cao những dự án Israel triển khai tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Đại sứ quán Israel tăng cường phối hợp với Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Để mở rộng việc hợp tác cụ thể.
Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp Israel vào đầu tư làm ăn tại Việt Nam.
Việt Nam có nhiều tập đoàn lớn có thể trở thành đối tác tốt đối với các doanh nghiệp Israel.
Đại sứ Israel cho biết bà rất vui mừng chứng kiến mối quan hệ hợp tác hai bên phát triển mạnh mẽ.
Trong 4 năm rưỡi bà nhiệm vụ vị trí đại sứ, nhất là lĩnh vực nông nghiệp.
Về quan hệ hợp tác song phương, bà tin tưởng còn rất lớn.
Hiện hai nước đã trải qua hai vòng đàm phán hiệp định thương mại tự do.
Hy vọng sớm hoàn tất đàm phán để ký kết mở ra triển vọng mới.
Hai nước cũng đang tích cực xúc tiến một số thỏa thuận khác.
Bà bày tỏ hy vọng trong chuyến thăm Việt Nam sắp tới của Tổng thống Israel.
Hai bên sẽ tổ chức diễn đàn doanh nghiệp hai nước nhằm mở rộng hợp tác thương mại, đầu tư.
Phía Israel đang mở rộng đầu tư vào Việt Nam, nhất là chú trọng vào lĩnh vực đào tạo nguồn nhân lực.
Tiếp nhận nhiều người Việt Nam sang học tập về nông nghiệp và khởi nghiệp.
Sáng nay tại di tích lịch sử cấp quốc gia Chùa Hang, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu với chủ đề.
Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Triển lãm giới thiệu tới người xem 150 tư liệu gồm tranh ảnh và hiện vật.
Những bằng chứng vững chắc về chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đồng thời bác bỏ những luận điệu xuyên tạc lịch sử, những yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam và các vùng biển đảo khác trên Biển Đông.
Đặc biệt, triển lãm đã trưng bày các văn bản do triều đình phong kiến Việt Nam ban hành.
Từ thế kỷ 17 đến đầu thế kỷ 20, khẳng định Việt Nam đã xác lập và thực thi chủ quyền liên tục.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 18 tháng 2 tại khu di tích quốc gia Chùa Hang, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng với nhiều địa phương khác trên cả nước, sáng nay 11 địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức lễ giao nhận quân năm hai nghìn.
Chỉ tiêu giao cho các đơn vị quân đội và 250 chỉ tiêu thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Các đơn vị nhận quân đợt 1 năm 2017 gồm Quân đoàn 3, Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Quân chủng Phòng không Không quân, Binh chủng Hóa học, Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân.
Và các đơn vị thuộc lực lượng công an nhân dân.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh, các địa phương đã đồng loạt hoàn thành công tác.
Giao nhận quân vào sáng ngày 13 tháng 2.
Hầu hết thanh niên có lệnh gọi nhập ngũ đều yên tâm về tư tưởng.
Sẵn sàng lên đường làm nghĩa vụ thiêng liêng đối với Tổ quốc.
Trước đó các địa phương trong tỉnh cũng đã tổ chức thăm hỏi, gặp mặt, động viên, giao lưu văn nghệ.
Tặng quà và phát quân trang cho thanh niên trước khi lên đường nhập ngũ.
Thông tin từ hạt kiểm lâm huyện Nông Sơn, Quảng Nam cho biết.
Có một đàn voi rừng khoảng 7 cá thể vừa kéo về địa bàn xã Quế Lâm, huyện Nông Sơn.
Cách nhà dân khoảng 500 đến 700 mét.
Khi đàn voi xuất hiện, người dân địa phương kịp thời báo với các cơ quan chức năng để có phương án ứng cứu.
Theo người dân địa phương cho biết, đàn voi đã xuất hiện trong nhiều ngày qua tại địa bàn huyện Nông Sơn.
Khu vực vừa được chính quyền địa phương đồng ý phê duyệt quy hoạch xây dựng khu bảo tồn loài.
Và sinh cảnh voi nằm trên địa bàn hai xã Quế Lâm và Phước Ninh, huyện Nông Sơn.
Theo thông tin ban đầu, đàn voi rừng này chưa gây hại cho người và hoa màu.
Nhưng lực lượng kiểm lâm huyện Nông Sơn đã cử cán bộ xuống hiện trường để tìm hiểu.
Ghi nhận thực tế và phân công lực lượng theo dõi, ghi lại hình ảnh.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền hướng dẫn cho người dân địa phương cách ứng phó khi đàn voi xuất hiện.
Cứ đến mùa trăng mới vào rằm tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Đồng bào dân tộc Ma Con tại xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lại tổ chức lễ hội đập trống hết sức độc đáo và giàu ý nghĩa, thu hút rất đông du khách thập phương.
Để chuẩn bị cho lễ hội, ngay từ sáng sớm, dân bản tập trung rất đông tại khoảng sân rộng của bản để làm trống.
Tang trống được làm từ cây chi cúp, da trống được làm từ da loài sơn dương.
Trống được làm xong sẽ được đặt ở vị trí trang trọng trong căn nhà chính làm nơi hành lễ.
Khi trăng nhú lên trên rặng núi sau lưng bản, đồ vật cúng được mang ra sắp đặt.
Mâm cỗ cúng giàng gồm có rượu hiêng, thịt gà nấu với chổi cây mây non, cá, xôi.
Ngọn cây mây, khúc thân cây đoác, một ít lúa gạo. Khi mà đau ốm trong gia đình ngày xưa là nó cho.
Năm chỗ phải làm những cái nghi lễ như vậy là lành, gọi là tốt lành và cầu may mắn cho gia đình nhá. Trước may mắn cho gia đình nhá, làm rẫy làm nương là gọi là lúa đầy bò ngô đầy sàn, thì mong cho gia đình là mạnh khỏe, hạnh phúc. Phần lễ kết thúc cũng là lúc dân bản và.
Khách cùng vào dùng dùi để đập trống, không phân biệt già trẻ gái trai, ai cũng cố sức cầm dùi đập mạnh cho vỡ trống.
Đây là lần đầu tiên tôi đến tham dự lễ hội đập trống như thế này.
Đây là lễ hội độc đáo, mang một nét đặc sắc nơi đây. Tôi rất thú vị về lễ hội này.
Người Ma Con quan niệm năm nào trống đánh vỡ càng sớm thì năm đó dân làng càng gặp được nhiều may mắn.
Mặt trống được đập thủng là thể hiện sức mạnh đoàn kết cộng đồng dân tộc.
Giúp họ gắn bó chung sức chung lòng xây dựng bảo vệ bản làng.
Vì thế trống được đánh liên tục cho đến khi thủng. Lễ hội đập trống mang ý nghĩa là cầu mong cho một năm mưa thuận gió hòa.
Ấm no hạnh phúc, con cháu có sức khỏe đến trường. Và lễ hội đập trống là cũng nơi để các đôi nam nữ của 18 bản làng tập trung về để có thể tìm hiểu và xe duyên để thành nên vợ nên chồng. Lễ hội đập trống Ma Con với những nét độc đáo mang hơi thở núi rừng Trường Sơn hùng vĩ đã thu hút được nhiều du khách thập phương.
Đây là nét đẹp của bà con đồng bào dân tộc phía Tây Quảng Bình.
Cần được gìn giữ và phát huy.
Còn tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6 đã diễn ra từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 3.
Với chủ đề Hội tụ tinh hoa, phát huy bản sắc liên kết phát triển.
Điểm nhấn của lễ hội là Liên hoan văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên 2015.
Trong đó, đêm hội diễn tấu cồng chiêng Tây Nguyên và các nghi lễ phục dựng với hơn 400 diễn viên.
Sẽ diễn ra trên nhiều điểm của thành phố Buôn Ma Thuột và huyện Buôn Đôn.
Ngoài ra, lễ hội còn có các hoạt động như hội chợ triển lãm chuyên ngành cà phê.
Hội nghị, hội thảo về cà phê, lễ hội đường phố, hội thi nhà nông đua tài.
Lễ hội đua voi và thuyền độc mộc.
Trong phần tin thời sự quốc tế.
Hàn Quốc, Đảng cầm quyền chính thức đổi tên thành Đảng Hàn Quốc Tự do.
Các nhà xuất khẩu hoa Colombia.
Bận rộn phục vụ cho ngày Valentine.
Bức ảnh chụp khoảnh khắc cựu đại sứ Nga Andrei Karlov bị ám sát tại Thổ Nhĩ Kỳ tháng 12 năm 2016.
Do phóng viên ảnh của hãng tin AP Buhan Obilisi ghi lại.
Đã được chọn là bức ảnh của năm của giải ảnh báo chí thế giới năm 2017.
Đồng thời nằm trong loạt ảnh đoạt giải nhất hạng mục phóng sự ảnh tâm điểm.
Mevlut Mert Altintas, sĩ quan cảnh sát của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đang la hét sau khi bắn gục đại sứ Nga Andrei Karlov.
Tại triển lãm tranh ở thủ đô Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ ngày 19 tháng 12 năm 2016.
Bức ảnh do phóng viên AP Berhan Obilisi, người có mặt tại sự kiện chụp lại.
Bức ảnh của ông Obelisci giành chiến thắng sít sao với 5 phiếu đồng ý trong tổng số 9 giám khảo.
Phát biểu về giải thưởng này, nhiếp ảnh gia Obilisi cho rằng.
Nghề báo đã ít nhiều bị lãng quên trong vài năm vừa qua.
Bức ảnh này chứng minh rằng chúng ta cần nghề báo cao quý.
Giải thưởng khiến ông cảm thấy có trách nhiệm hơn với các đồng nghiệp.
Và giúp ông góp tiếng nói để nâng cao vị thế của nghề báo.
Đài phát thanh truyền hình Trung ương Triều Tiên ngày hôm nay đã phát một đoạn video.
Về vụ phóng tên lửa mà Bình Nhưỡng vừa thực hiện.
Cùng với tuyên bố loại tên lửa đất đối đất này sử dụng nhiên liệu rắn.
Cho phép Bình Nhưỡng bất ngờ phóng tên lửa mà ít có khả năng bị phát hiện trước.
Những hình ảnh được phát sóng cho thấy tên lửa được vận chuyển trên một bệ phóng mới được phát triển.
Trước khi được phóng đi theo góc gần như thẳng đứng và thay đổi hướng trong khi bay.
Triều Tiên thường sử dụng công nghệ phóng lạnh, cho phép các động cơ tên lửa được kích hoạt.
Sau khi đã rời bệ phóng.
Quân đội Hàn Quốc cho rằng Triều Tiên có thể đã vận dụng loại công nghệ.
Được sử dụng cho tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm.
Để phát triển loại tên lửa đạn đạo tầm trung mới này.
Trong bài phát biểu nhân dịp năm mới, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố.
Nước này đã bước vào giai đoạn cuối của việc chuẩn bị phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa.
Đảng Saenuri cầm quyền tại Hàn Quốc ngày hôm nay đã quyết định chính thức đổi tên.
Thành Đảng Hàn Quốc Tự Do.
Quyết định trên được đưa ra tại hội nghị toàn quốc lần thứ 7 của Đảng cầm quyền.
Cũng diễn ra vào sáng nay.
Dư luận tại Hàn Quốc cho rằng đảng cầm quyền đổi tên nhằm lấy lại uy tín đối với cử tri.
Trước thềm cuộc bầu cử tổng thống dự kiến diễn ra vào tháng 12 năm hai nghìn.
Đảng cầm quyền Saenuri từng sụt giảm uy.
Và rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng sau vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Và người bạn thân Kyaw Sin Htwe.
Tháng 12 năm 2016, nhóm 29 nghị sĩ thuộc đảng Saenuri cầm quyền ở Hàn Quốc.
Đã ly khai khỏi đảng này và thành lập một đảng mới mang tên Đảng Bảo thủ mới vì cải tổ.
Sẽ chính thức ra mắt vào ngày 24 tháng 1 năm nay.
Ủy ban châu Âu EC đã nâng mức dự báo tăng trưởng kinh tế của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong năm 2017 lên.

Tăng 0,1% so với dự báo trước đó.
Dự báo này phản ánh sự lạc quan của EC về triển vọng phát triển kinh tế của Eurozone.
Bất chấp những rủi ro tiềm ẩn từ sự kiện Anh rời khỏi ngôi nhà chung châu Âu.
Và chính sách bảo hộ của Mỹ dưới thời tân Tổng thống Donald Trump.
Ec cho rằng kinh tế 19 nước khu vực Eurozone sẽ đạt mức tăng trưởng 1,6% trong năm 2019.
Và tiếp tục tăng trưởng đạt 1,8% vào năm hai nghìn hai mươi.
So với dự báo trước đó, cả hai con số dự báo trên đều được điều chỉnh tăng thêm 0,1.
Cơ quan thống kê Liên minh châu Âu Eurostat cho biết, kinh tế Eurozone đã tăng trưởng 0,5. It won.
Trong quý tư năm 2016, cao hơn dự báo tăng 0,4% của các nhà phân tích trước đó.
Cùng với sự khởi sắc của kinh tế khu vực, tỷ lệ thất nghiệp tại Đức.
Nền kinh tế đầu tàu của Eurozone cũng giảm xuống 5,9% trong tháng 1 vừa qua.
đây là tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất kể từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Các số liệu tích cực trên sẽ gây sức ép đối với Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Trong việc thu giảm dần quy mô các chương trình kích thích kinh tế.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng vẫn còn nhiều yếu tố bất ổn về chính trị.
Có thể ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế Eurozone.
Các nhà trồng hoa và xuất khẩu hoa của Colombia, nước xuất khẩu hoa lớn thứ hai trên thế giới.
Hiện đang vô cùng bận rộn khi ngày lễ tình yêu Valentine đang đến gần.
Bộ Nông nghiệp Colombia cho biết.
Xuất khẩu 500 triệu cành hoa sang Mỹ nhân dịp ngày lễ này năm nay.
Tương đương 15% sản lượng hoa bán ra nước ngoài mỗi năm của quốc gia Nam Mỹ này.
Colombia là quốc gia cung cấp hoa lớn thứ hai trên thế giới sau Hà Lan.
Và xuất khẩu tới 80% số lượng hoa vào thị trường Mỹ.
Những gì mà chính quyền của ông Trump đang làm hiện nay.
Khiến những người đang có quan hệ kinh doanh với Mỹ cảm thấy có chút bất an.
Đặc biệt là đối với những nhà xuất khẩu hoa như chúng tôi.
Tuy nhiên, chúng tôi chưa thấy dấu hiệu tiêu cực nào.
Colombia xuất khẩu tới 1.600 loài hoa khác nhau sang Mỹ.
Trong đó chủ yếu là hoa hồng, hoa cẩm chướng và hoa loa kèn.
Ecuador là đối thủ cạnh tranh chính của hoa hồng Colombia vào mùa Valentine.
Ngành công nghiệp hoa đã tạo ra 130.000 việc làm cho người dân Colombia.
Trong đó phần lớn là phụ nữ.
Quốc gia này hiện có 7.500 hectare trồng hoa và lá trang trí.
Kim ngạch xuất khẩu hoa của Colombia mỗi năm đạt khoảng 1,5 tỷ đô la.
Tính riêng trong năm 2016, nước này đã xuất khẩu 222.000 tấn hoa.
Mức kỷ lục trong gần một thập kỷ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày.